Dành cho nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un và đoàn đại biểu Triều Tiên trong chuyến thăm Việt Nam.
Gần 3 tuần qua thì Nhà hát Ca mối nhạc Việt Nam đã bắt tay vào tập luyện chương trình và có buổi tổng duyệt vào ngày hôm nay 28 tháng 2.
Đây được xem là cơ hội để quảng bá âm nhạc truyền thống của Việt Nam ra thế giới.
Chương trình biểu diễn bao gồm các bài hát truyền thống của Việt Nam và cả một số ca khúc của Triều Tiên.
Những ca từ và giai điệu trong ca khúc có tựa đề là Đam mê sẽ được nghệ sĩ nhân dân Thái Bảo biểu diễn trong chương trình lần này.
Bài hát ca ngợi.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên đã từng giúp chị giành cúp bạc Liên hoan ca mối nhạc Bình Nhưỡng năm 2000.
Sau khi tôi đoạt giải cúp bạc ở Bình Nhưỡng, Triều Tiên thì rất là may mắn và tôi rất hạnh phúc được mời giờ hát trong một sự kiện rất lớn của đất nước.
Bản thân tôi nói riêng và nhà hát nói chung được tham dự, được biểu diễn, đem cái văn hóa nghệ thuật của mình đến với Triều Tiên, đến với thế giới.
Như là một tiếng nói chung của cả dân.
Chương trình có sự tham gia của nhiều nghệ sĩ nổi tiếng của Việt Nam, những người đã từng biểu diễn và giành giải thưởng cao tại Liên hoan nghệ thuật mùa xuân Bình Nhưỡng các kỳ trước đây.
Trong đó có thể kể đến như nghệ sĩ nhân dân Thái Bảo, nghệ sĩ nhân dân Quang Thọ là tác giả kịch bản, đồng thời cũng là người trực tiếp tham gia chương trình.
Theo ông Hoàng Xuân Bình, Phó Giám đốc Nhà hát Ca mối nhạc Việt Nam, gần 3 tuần qua, nhà hát đã bắt tay tập luyện.
Các nghệ sĩ tham gia ai cũng háo hức và bày tỏ niềm vinh dự.
Chúng ta khi biểu diễn âm nhạc của Triều Tiên, âm nhạc của Việt Nam, chúng ta sẽ làm hết sức mình để truyền tải được cảm xúc, truyền tải được tâm hồn như là những gì mà chúng ta đã từng chứng kiến nghệ thuật của Triều Tiên.
Thứ hai là không khí luyện tập thì đã hơn một tháng nay rồi, lên kịch bản, xây dựng, dàn dựng, phối khí, hòa âm, rồi đặc biệt là các ca sĩ của chúng tôi khi mà hát về các tác phẩm của Triều Tiên.
Thì quan trọng nhất là yếu tố cảm xúc và biểu cảm, nhưng mà phát âm phải chuẩn.
Chương trình Ánh Dương Mùa Xuân gồm 3 phần.
Phần 1 giới thiệu một số loại hình nghệ thuật truyền thống dân tộc Việt Nam đã được UNESCO công nhận như múa cung đình Huế, quan họ Bắc Ninh, cồng chiêng Tây Nguyên.
Phần 2 nói về tình đoàn kết hữu nghị của hai nước.
Phần 3 do các nghệ sĩ từng đạt giải ở các liên hoan ca mối nhạc tại Triều Tiên thể hiện.
Trong đó, một tiết mục cũng dự kiến được biểu diễn là.
Múa đôi, anh chàng cắt cỏ và cô hái rau rừng.
Tiết mục múa này có câu chuyện lịch sử rất đặc biệt.
Đó là tiết mục được các nghệ sĩ Triều Tiên biểu diễn khi Chủ tịch Kim Nhật Thành sang thăm Việt Nam năm 1958.
Các nghệ sĩ Triều Tiên đã dạy lại nghệ sĩ Việt Nam tiết mục này.
Đây là một tác phẩm múa truyền thống của Triều Tiên rất là khó.
Nhìn thì có vẻ rất là dễ nhưng mà thực ra nó rất là khó.
Và trong quá trình luyện tập, chúng tôi đã phải xem lại các băng đĩa.
Bởi vì đây là một tác phẩm.
Từ rất lâu rồi, nghệ sĩ nhân dân Kim Trung đã được phía bên Triều Tiên truyền lại.
Và cô đã giản dựng lại cho chúng tôi.
Chúng tôi đã phải luyện tập rất là dài để có thể hoàn thành được tác phẩm này.
Tuy thời gian khá gấp, khối lượng công việc khổng lồ.
Nhưng các nghệ sĩ tham gia chương trình đều luyện tập hăng say.
Với mong muốn hoàn thành tốt nhất mọi công việc.
Để có buổi biểu diễn thành công tốt đẹp.